Thưa quý vị và các bạn, rối loạn vận động thực quản là một tổn thương bệnh lý khá phức tạp và mới được phát hiện.
Hiện tại việc chẩn đoán và điều trị bệnh đang gặp nhiều khó khăn.
Hầu hết người bệnh rối loạn vận động thực quản có biểu hiện nuốt khó và trào ngược với khởi đầu chậm và tăng dần.
Vì vậy mà có trường hợp bệnh nhân tới viện muộn khi triệu chứng đã rõ ràng.
Đâu là những dấu hiệu đặc trưng để nhận biết và cách điều trị hiệu quả rối loạn vận động thực quản?
Chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ chia sẻ cụ thể hơn về vấn đề này trong Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Vâng thưa bác sĩ, nhóm bệnh rối loạn vận động thực quản có các triệu chứng điển hình nào?
Rối loạn nhu động thực quản đấy là một nhóm bệnh lý do các cái bất thường về nhu động thực quản.
Có thể bao gồm việc tăng nhu động thực quản hoặc là giảm nhu động thực quản hoặc là rối loạn nhu động của thực quản.
Và nó gây ra các cái triệu chứng ở tại thực quản với các biểu hiện khác nhau phụ thuộc vào bệnh lý khác nhau.
Triệu chứng mà phổ biến nhất đấy là triệu chứng khó nuốt.
Đây là một triệu chứng rất phổ biến gợi ý các cái tổn thương liên quan đến nhu động của thực quản.
Biểu hiện khó nuốt thì có thể ngoài ra thì người ta có thể gặp những các cái trường hợp, những cái trường hợp mà khó nuốt khi mà kéo dài.
Thì sẽ gây ra tình trạng.
Đau ngực do cái tình trạng là khó nuốt gây ra ứ đọng thức ăn ở trong thực quản.
Và dẫn đến là bệnh nhân cái thực quản càng ngày càng giãn ra.
Thứ hai đấy là những bệnh nhân mà khi mà khó nuốt kéo dài thì người ta có thể gây ra tình trạng là viêm hoặc là loét thực quản.
Thậm chí là chảy máu thực quản và gây ra biểu hiện đau ngực mà người ta gọi cái đau ngực này là đau ngực không do tim.
Một vấn đề nữa đấy là khi mà bệnh nhân mà khó nuốt cũng như là rối loạn.
Nhu động thực quản kéo dài thì người ta có thể dễ gây ra tình trạng viêm phổi.
Do cái thức ăn thì không nuốt xuống.
Của bệnh nhân không được nuốt xuống, vì vậy mà sẽ gây ra.
Và khi mà nó trào ngược thì nó sẽ gây ra cái tình trạng viêm phổi tái đi tái lại nhiều.
Bệnh rối loạn vận động thực quản dễ nhầm lẫn với các bệnh nào thưa bác sĩ?
Nội soi tiêu hóa thì có giúp xác định chính xác bệnh hay vẫn cần phải sử dụng các phương pháp hiện đại nào khác ạ?
Rối loạn vận động thực quản thì có thể nhầm lẫn với một số bệnh.
Trong đó phổ biến nhất đấy là cái bệnh lý trào ngược dạ dày thực quản.
Nếu như rối loạn nhu động thực quản là các cái bất thường liên quan đến nhu động bình thường của thực quản.
Thì trào ngược dạ dày thực quản là cái tình trạng tổn thương thực quản do dịch dạ dày trào ngược từ dưới dạ dày lan lên thực quản.
Bệnh này có thể nhầm lẫn với cả trào ngược bởi vì cả hai bệnh đều có thể biểu hiện nuốt vướng.
Đều có thể biểu hiện là trào ngược thức ăn và đều có thể biểu hiện là đau rát sau xương ức.
Vì vậy mà cần phải phân biệt với cái nhóm bệnh lý thường gặp này.
Bệnh lý thứ hai mà dễ nhầm với cả các rối loạn về vận động thực quản.
Đấy là bệnh lý viêm thực quản tăng bạch cầu ưa axit.
Đây là một tình trạng bệnh lý viêm đặc hiệu liên quan đến tình trạng dị ứng.
Thế thì phương pháp nội soi dạ dày có thể phân biệt được các nhóm bệnh lý này hay không?
Thì trong một số trường hợp điển hình, ví dụ những trường hợp mà viêm thực quản mức độ trung bình hoặc là nặng.
Với các cái tổn thương ở thực quản thì nội soi dạ dày có thể phân biệt được.
Bằng cái phương pháp nội soi thì người ta có thể sinh thiết ở thực quản.
Để xác định xem là bệnh nhân này có viêm thực quản do GERD hay là do tăng bạch cầu ưa axit hay không.
Và cái phương pháp nội soi cộng với cả phối hợp với cả sinh thiết thì có thể xác định được đây là các cái tổn thương tại thực quản.
Chứ không phải là tổn thương do viêm, tổn thương do trào ngược, chứ không phải là các cái rối loạn nhu động thực quản.
Tuy nhiên chúng ta biết rằng các cái tổn thương viêm thực quản do tăng bài cầu axit hoặc là GERD.
Thì biểu hiện trên nội soi chỉ chiếm 20%.
Còn đến 80, 60, thậm chí đến 80% các trường hợp là không có thay đổi, không có tổn thương gì trên thực quản.
Và vì vậy mà rất nhiều trường hợp là rất khó để phân biệt cũng như là chẩn đoán.
Vì vậy mà hiện nay thì có một phương pháp rất có giá trị và cũng rất là chính xác.
Để có thể phát hiện cũng như là chẩn đoán chính xác các cái rối loạn nhu động thực quản này.
Đấy là phương pháp đo nhu động thực quản độ phân giải cao.
Vâng, xin cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ hết sức cụ thể vừa rồi.
Vào tình trạng rối loạn vận động thực quản của người bệnh mà bác sĩ điều trị sẽ chỉ định phương pháp điều trị phù hợp.
Hệ thống Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh quy tụ đội ngũ bác sĩ nội khoa, ngoại khoa, nội soi tiêu hóa chuyên môn cao, giàu kinh nghiệm.
Cùng sự hỗ trợ từ hệ thống thiết bị y tế hiện đại với dịch vụ xét nghiệm đo áp lực nhu động thực quản HRM.
Bảo đảm kết quả chẩn đoán có độ chính xác cao. Chuyên khoa tiêu hóa uy tín, cung cấp dịch vụ thăm khám và điều trị cao cấp.
Hiệu quả cho các bệnh nhân mắc các vấn đề liên quan đến đường tiêu hóa, từ nhẹ đến nặng, phục vụ tối đa nhu cầu thăm khám và điều trị của khách hàng. Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV.